Trên địa bàn tỉnh Nghệ An, nắng nóng kéo dài đã gây ra hạn hán trên diện rộng.
Hàng ngàn hecta hoa màu đang chết cháy do thiếu nước trầm trọng.
Để chống hạn và giải quyết nước sinh hoạt cho vùng hạ lưu, nhà máy thủy điện Bản Vẽ.
Cùng với một số nhà máy thủy điện khác đang xả nước xuống sông Cả để cứu hạn.
Tuy nhiên, lượng nước trong các hồ thủy điện đang gần mức nước chết.
Dự kiến nếu thời tiết vẫn tiếp tục nắng nóng, vùng thượng lưu của thủy điện Bản Vẽ không có mưa.
Thì việc cung cấp nước chống hạn ở vùng hạ liêu là rất khó khăn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Đến thời điểm hiện tại, tổng diện tích các loại cây trồng bị hạn thiếu nước trên địa bàn tỉnh Nghệ An là hơn 31.000 ha.
Trong đó vụ lúa hẻ thu bị ảnh hưởng nghiêm trọng nhất với hơn 15 ha, ngô lạc và các loại rau khác hơn 7 ha.
Cây công nghiệp ăn quả hơn 8 ha.
Giải pháp hiện nay thì huyện đang tập trung là chỉ đạo các xã là huy động mọi nguồn lực.
Để tập trung nạo vét một số cái đoạn kênh mương để sử dụng các cái máy bơm dã chiến để bơm chuyền vào.
Để cứu một cái số diện tích mà gần được cái nguồn nước.
Đồng thời thì cũng chỉ đạo các xã là tận dụng các cái hồ đập, sử dụng máy bơm dầu, máy bơm điện.
Để bơm nước từ các cái hồ gạch để cứu các cái diện tích ở xung quanh các cái ao hồ.
Có thể có nguồn nước để tập trung khẩn trương để cứu lúa.
Mặc dù thời điểm này hồ chứa nước thủy điện Bản Vẽ.
Đang trên mực nước chết là 3,5 mét. Tuy nhiên, nhà máy vẫn vận hành xả nước.
Với lưu lượng trung bình từ 100 m khối một giây đến 120 m khối một giây.
Nhà máy thủy điện Khe Bố cũng đang vận hành xả nước với lưu lượng trung bình.
Từ 120 m ba một giây đến 150 m ba một giây.
Và nhà máy thủy điện Chi Khê xả nước với lưu lượng không nhỏ hơn lưu lượng đến hồ.
Để giảm thiệt hại do hạn hán gây ra, ngoài việc điều tiết nguồn nước của các nhà máy thủy điện.
Thì các đơn vị thủy lợi, chính quyền địa phương và người dân.
Cần có trách nhiệm hơn trong việc sử dụng nguồn nước.